Thưa quý vị, hiện nay việc sử dụng tinh dầu đang được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Tuy nhiên, thực hư về tác dụng của tinh dầu đối với sức khỏe con người thì không phải ai cũng biết.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Tinh dầu được coi là hương thơm trị liệu.
Khi hít vào, tinh dầu tác động vào hệ thần kinh trung ương, kích thích thần kinh não bộ.
Giúp con người hưng phấn chống mỏi mệt, có tác dụng thư giãn sau khi làm việc mệt mỏi, căng thẳng.
Tuy nhiên hiện nay trên thị trường rất khó để phân biệt đâu là tinh dầu được chiết xuất từ thiên nhiên.
Đâu là hóa chất tạo mùi.
Các loại hương hóa học này không có tác dụng trị liệu, thậm chí gây ra các ức chế cho hệ thần kinh gây đau đầu.
Mùi hương càng nồng, chất độc hại càng nhiều.
Ngoài ra, nếu sử dụng tinh dầu không đúng cách sẽ phản tác dụng, có thể gây dị ứng.
Cùng với việc sử dụng tinh dầu nồng độ cao còn có thể gây ra phỏng.
Đặc biệt với người bệnh hen suyễn mãn tính, da dễ phản ứng nhạy cảm.